Ngày 25 tháng 12, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn, đã làm việc với Thường trực Thành ủy.
Và các cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng để kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Trong 9 tháng đầu năm, Thành ủy Đà Nẵng đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện các nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Công tác phát hiện xử lý tham nhũng đạt được những kết quả tích cực.
Cơ quan điều tra đã khởi tố 9 vụ 24 bị can về tham nhũng kinh tế.
Đã kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 7 vụ 16 bị can.
Viện Kiểm sát Nhân dân đã truy tố 8 vụ 19 bị can.
Tòa án Nhân dân đã xét xử sơ thẩm 10 vụ 22 bị cáo, phúc thẩm 3 vụ 4 bị cáo.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Đại tướng Lương Cường đánh giá cao kết quả.
Mà Đảng bộ và chính quyền thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong thời gian qua trong công tác phòng chống tham nhũng.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí yêu cầu chính quyền thành phố Đà Nẵng cần thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa tiêu cực tham nhũng.
Trong các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội, tập trung khắc phục những yếu kém sai phạm của cán bộ.
Khiến dư luận bức xúc, nâng cao hiệu quả công tác điều tra, thanh tra, kiểm tra, giám sát để phát hiện xử lý tham nhũng.
Chỉ đạo tăng cường nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phòng chống tham nhũng.
Khẩn trương triển khai thực hiện các nội dung nêu trong các kết luận của thanh tra của Trung ương.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.